Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết đơn vị vừa thu giữ 42.000 viên thuốc màu hồng.
Bánh nghi là heroin, ba điện thoại di động, một xe ô tô cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong chuyên án phá đường dây vận chuyển mua bán trái phép ma túy lớn từ Lào về Thanh Hóa để tiêu thụ.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Len Văn Thành và Vi Thị Thu cùng chú tại huyện Mường Lát.
Trước đó tại một nhà nghỉ trên địa bàn huyện Ngọc Lạc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã ập vào bắt quả tang Thành và Thu cùng với tăng vật vụ án.
Khám xét nơi ở của Thành, lực lượng công an thu giữ thêm 23 cục chất dẻo màu nâu nghi là thuốc phiện và 810 triệu đồng tiền mặt.
Hai đối tượng khai số hàng hóa trên là hồng phiến, heroin và thuốc phiện.
Thanh chính là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn này.